Tại thành phố Đà Nẵng, tình trạng xe khách du lịch mang biển số nước ngoài trá hình đã và đang khiến cho môi trường kinh doanh vận tải du lịch của Đà Nẵng cạnh tranh thiếu công bằng và có thể xảy ra nhiều hệ lụy khó lường.
Do đó, UBND thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch để kiểm tra xe ô tô vận chuyển hành khách bằng biển kiểm soát nước ngoài đang hoạt động trên địa bàn, nhất là trong dịp lễ mùng 2 tháng
Theo đó, các cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm tra các tổ chức cá nhân đang hoạt động vận tải hành khách bằng phương tiện xe ô tô mang biển kiểm soát nước ngoài tại các điểm du lịch, bãi đỗ xe, trạm dừng nghỉ và điểm đỗ khách sạn các tuyến đường bộ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã giao tổ kiểm tra liên ngành tiến hành kiểm tra xử lý các doanh nghiệp cá nhân hoạt động xe trá hình trên địa bàn và yêu cầu Sở Giao thông Vận tải phân công một phó giám đốc sở lãnh đạo chỉ đạo thực hiện.